Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Định cho biết là đã xác định nguyên nhân tử vong là bị nhiễm trùng do vết dao của cháu ruột là Trần Văn Tài, sinh năm 1990, trú tại xã Hòa Hải, thị xã Hoài Nhơn. Trước đó, trong chuyến đánh cá ở vùng biển Trường Sa vào ngày 31 tháng 12 năm 2021, Trần Văn Tài và cậu ruột là Nguyễn Văn Đời, sinh năm 1982, trú cùng địa phương, có mâu thuẫn về việc nấu cơm trưa. Trong lúc rửa chén, hai cậu cháu to tiếng với nhau.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố và ra lệnh tạm giam hai bị can là Kiều Văn Tiến, trú tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên và Bùi Tiến Đạt, trú tại thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiều Văn Tiến được cơ quan công an xác định là đối tượng cầm đầu đường dây này.
Tiến đã có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Điều đáng chú ý, Kiều Văn Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, lợi dụng sơ hở, Tiến đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị và điều hành đàn em hoạt động cho vay lãi nặng.
Trên địa bàn quận Long Biên, huyện Gia Lâm và tỉnh Bắc Ninh với mức lãi suất 5 đồng đến 8 đồng một triệu một ngày.
Tương đương mức lãi suất từ 182,5 đến 292% một năm. Tổng số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét nhà của Bùi Tiến Đạt đã thu.
Giữ một thanh đao, ba giấy biên nhận vay, ba gói ma túy, thu giữ của Kiều Văn Tiến một xe ô tô, năm điện thoại di động.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin để kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Khắc Mạnh, sinh năm 1984, hộ khẩu.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo trên andotv
Và đối tượng Đỗ Xuân Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Bình, xã Mai Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Đông Anh, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.